Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức họp báo thông tin về tình hình thực hiện các nhiệm vụ công tác của các tòa án trong 6 tháng đầu năm.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao chủ trì cuộc họp.
Tại họp báo, trả lời báo chí liên quan đến phiên tòa xét xử bác sĩ Hoàng Công Lương trong vụ án 9 người chạy thận tử vong.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình cho biết.
Đây là phiên tòa được tiến hành công khai, minh bạch, đúng các quy định của tố tụng.
Các ý kiến và chứng cứ của các bên luật sư, công tố, bị cáo và cơ quan điều tra đều đã được đưa ra trước tòa, được hội đồng xét xử cẩn trọng.
Việc quyết định trả lại hồ sơ là quyết định đúng của hội đồng xét xử vụ án này.
Quyết định cũng đã chỉ ra được kiến nghị, yêu cầu vòng tố tụng tiếp theo phải làm để bảo đảm vụ án được làm sáng tỏ và xử lý nghiêm minh.
Theo đó, đã có kiến nghị khởi tố một số đối tượng, kiến nghị làm rõ một số đối tượng có hành vi liên quan.
Tòa cũng yêu cầu làm rõ cả chứng cứ buộc tội và chứng cứ gỡ tội đối với bác sĩ Hoàng Công Lương.
Liên quan đến vụ án Nguyễn Khắc Thủy dâm ô trẻ em ở Bà Rịa Vũng Tàu, ông Nguyễn Hòa Bình cho biết.
Kết quả kiểm điểm cho thấy, cái tiêu cực trong việc tuyên bản án treo là không có.
Cái này hoàn toàn do nhận thức pháp luật, băn khoăn về chứng cứ yếu, do việc các cháu lúc nói thế này, lúc nói thế khác.
Đã tuyên theo nguyên tắc suy đoán vô tội, có lợi cho đương sự chuyển thành án treo.
Nên Tòa án tối cao tp hcm đã xét xử giám đốc thẩm và đã xử lại bản án phúc thẩm.